Thưa quý vị, Thiếu tá Nguyễn Chí Nguyện, Phó trưởng Công an xã Đông Thới, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau vừa bị tai nạn hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Vào chiều ngày hôm qua, sau hơn 10 giờ đồng hồ nỗ lực tìm kiếm, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của đồng chí.
Vào đêm 26 tháng 4, Thiếu tá Nguyễn Chí Nguyện cùng Trung úy Đỗ Hoàng Quyết trong quá trình tuần tra kiểm soát tuyến sông 7H thì phương tiện tuần tra gặp sự cố khiến cả hai đồng chí gặp nạn trên sông.
Trung úy Đỗ Hoàng Quyết được người dân cứu vớt kịp thời, còn thiếu tá Nguyễn Chí Nguyện bị rơi xuống sông mất tích.
Chuyển sang các thông tin khác, một nhóm 44 thanh niên đều dưới 18 tuổi điều khiển hơn 20 xe mô tô tụ tập mang theo hung khí đi gây rối đã bị lực lượng công an thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh bắt giữ.
Cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố đối với 10 đối tượng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận chuẩn bị hung khí gọi nhau đến khu vực phường Đông Ngàn và phường Đông Nguyên, thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Để giải quyết mâu thuẫn với các nhóm thanh niên tại đây. Hậu quả là ba người bị thương.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Điện Biên vừa bắt giữ đối tượng Tống Quang Trường, trú tại thành phố Điện Biên Phủ về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Lợi dụng có vợ làm tổng đại lý xổ số kiến thiết Điện Biên tại huyện Tuần Giáo, Tống Quang Trường đã gây sức ép yêu cầu các đại lý xổ số hàng tháng phải nộp một khoản tiền ngoài tiền doanh thu.
Tại cơ quan công an, Trường khai đã cưỡng đoạt của chị Hà Thị Thoa số tiền 150 triệu đồng và của nhiều người khác. Vụ án đang được tiếp tục điều tra.
Làm giả giấy tờ đất đem đi lừa đảo rồi bỏ trốn, Ngô Hà Diễm Châu đã bị cơ quan công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định truy nã.
Đối tượng vừa bị bắt giữ sau khi trốn đến thành phố Hồ Chí Minh và một số huyện của tỉnh Đắk Lắk.
Do làm ăn thua lỗ, Châu đã làm giả giấy tờ đất, đem thế chấp cho một người dân ở thành phố Tây Ninh để vay 2 tỷ đồng.
Khi nạn nhân mang giấy tờ này đi làm thủ tục sang nhượng tên thì bị cơ quan công an phát hiện là giấy tờ giả.
Khi được công an thành phố Tây Ninh mời lên làm việc, Châu đã bỏ trốn lên thành phố Hồ Chí Minh và nhiều huyện của tỉnh Đắk Lắk cho đến khi bị bắt giữ.
Thưa quý vị, chiều ngày 27 tháng 4 tại Quảng Ninh, đoàn khảo sát của Ủy ban Quốc phòng và An ninh do Phó chủ nhiệm Ủy ban Trung tướng Nguyễn Minh Đức làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với Công an tỉnh Quảng Ninh, phục vụ thẩm tra dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân.
Báo cáo với đoàn, đại diện Công an tỉnh Quảng Ninh nhất trí với sự cần thiết ban hành, sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân.
Nhằm tiếp tục hoàn thiện pháp luật về công an nhân dân, thực hiện chế độ chính sách đối với lực lượng này, đảm bảo tính thống nhất, đồng bộ với quy định của luật lao động.
Khắc phục một số khó khăn vướng mắc phát sinh trong thực tiễn công tác và cống hiến của lực lượng công an nhân dân nói chung và công an tỉnh Quảng Ninh nói riêng.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh Nguyễn Minh Đức đánh giá cao những kết quả Công an tỉnh Quảng Ninh đã đạt được trong triển khai thực hiện chính sách pháp luật về công an nhân dân.
Đây là nguồn thông tin quan trọng để Ủy ban tiến hành thẩm tra dự án luật.
Phó Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh nêu rõ, đoàn khảo sát sẽ tổng hợp đầy đủ các kiến nghị đóng góp, nghiên cứu, tiếp thu trong quá trình thẩm tra, đưa chính sách pháp luật đối với Công an Nhân dân ngày càng thiết thực và hiệu quả hơn.
Chính trị Công an Nhân dân vừa tổ chức cuộc thi Olympic tiếng Việt cho học viên Lào hệ đào tạo chính quy.
Đây là một hoạt động thiết thực nằm trong chuỗi hoạt động kỷ niệm 60 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào, mùng 5 tháng 9 năm 1962, mùng 5 tháng 9 năm 2022.
Và cũng là hoạt động thiết thực hướng tới kỷ niệm 10 năm ngày thành lập Học viện Chính trị Công an Nhân dân, mùng 1 tháng 3 năm 2014, mùng 1 tháng 3 năm 2024.
Cuộc thi gồm hai vòng thi với phần thi trắc nghiệm và phần thi trả lời ngắn.
Mục tiêu của cuộc thi này là.
Tạo môi trường thúc đẩy phong trào học tập, khơi dậy tinh thần học tập, rèn luyện, thực hành tiếng Việt, góp phần nâng cao kết quả học tập, tăng cường khả năng thực hành.
Áp dụng bài học vào thực tiễn, hỗ trợ phát triển thêm kỹ năng mềm cho học viên.
Thông qua cuộc thi, góp phần siết chặt tình hữu nghị Việt Nam Lào ngày càng thắm thiết hơn.
Cuộc thi có sự tham gia của 50 học viên Lào các khóa.
Kết thúc cuộc thi, ban tổ chức đã trao 5 giải tập thể và 2 giải cá nhân cho những sinh viên có kết quả tốt nhất. Sáng ngày 27.
7 tháng 4, Công an thành phố Đà Nẵng tổ chức hoạt động hiến máu tình nguyện năm 2023.
Chương trình đã nhận được sự hưởng ứng của đông đảo đoàn viên thanh niên công an các đơn vị địa phương và quần chúng nhân dân.
Ngày hội thu hút sự tham gia của gần 600 cán bộ chiến sĩ và nhân dân trên địa bàn. Kết quả thu về 480 đơn vị máu.
Lượng máu này sẽ bổ sung vào ngân hàng máu nóng của các bệnh viện, cơ sở khám chữa bệnh.
Với thông điệp mỗi giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại, hiến máu tình nguyện đã trở thành phong trào nổi bật của tuổi trẻ công an nhân dân.
Không chỉ tham gia vào các chương trình được Đoàn Thanh niên Công an thành phố Đà Nẵng tổ chức.
Nhiều cán bộ chiến sĩ còn trực tiếp tham gia vào các tổ chức cộng đồng, câu lạc bộ máu nóng, không ngại khó ngại khổ.
Hiến máu cứu người, thể hiện nghĩa cử cao đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Vào sáng qua, Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội đã tổ chức hội nghị tọa đàm công tác phối hợp đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các khu đô thị mới, các cụm tòa nhà trung cư trên địa bàn quận Hà Đông.
Theo báo cáo của Công an quận, hiện trên địa bàn có tổng số 110 dự án, tòa cụm trung cư và 18 khu đô thị mới.
Đáng chú ý, Công an quận đã tham mưu cấp ủy chính quyền các cấp giải quyết ổn định tình hình.
Tám tòa trung cư thường xuyên có hoạt động tụ tập đông người, căng băng rôn gây mất an ninh trật tự.
Tại buổi tọa đàm đã có 14 ý kiến đánh giá đề xuất của đại diện các ban quản trị chung cư.
Từng vấn đề băn khoăn đã được Công an quận Hà Đông trực tiếp giải đáp và đề nghị phòng chức năng của Ủy ban nhân dân quận trao đổi thông tin với người dân.
Trong thời gian tới, Công an quận sẽ có thêm những hình thức tương tác, lắng nghe, tìm hiểu ý kiến nguyện vọng, chia sẻ của bà con, của nhân dân.
Để hoàn thiện hơn nữa cơ chế phòng ngừa, giữ vững an ninh trật tự địa bàn, hướng đến người dân để phục vụ, lấy người dân làm trung tâm.
Sau hơn 10 tiếng đồng hồ nỗ lực tìm kiếm, chiều ngày hôm qua, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của Thiếu tá Nguyễn Chí Nguyện.
Phó trưởng công an xã Đông Thới, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau, bị tai nạn mất tích trong khi làm nhiệm vụ tuyên truyền.
Sông Bảy Hát.
Với sự nỗ lực của hàng chục cán bộ chiến sĩ thuộc Công an tỉnh Cà Mau cùng chính quyền địa phương, gia đình và người dân đã huy động phương tiện để tìm kiếm.
Khoảng 17 giờ cùng ngày, thi thể của đồng chí Thiếu tá Nguyễn Chí Nguyện, Phó trưởng Công an xã Đông Thới, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau đã được tìm thấy.
Được biết, đêm ngày 26 tháng 4, Thiếu tá Nguyễn Chí Nguyện cùng Trung úy Đỗ Hoàng Quyết dùng xuồng đi tuần tra, phòng chống nạn khai thác thủy sản.
Bằng sung điện trái phép trên địa bàn.
Đến 1 giờ sáng ngày 27 tháng 4, phương tiện tuần tra bị sự cố khiến hai đồng chí Nguyện và Quyết gặp tai nạn trên sông.
Trung úy Đỗ Hoàng Quyết được người dân cứu vớt kịp thời, còn thiếu tá Nguyễn Chí Nguyện rơi xuống sông mất tích.
Mang theo ba bánh heroin đi tiêu thụ, đối tượng Trang Thị Gia, chú huyện Vân Hồ, Sơn La.
Đã bị các lực lượng chức năng công an tỉnh Sơn La.
Bắt giữ cùng tang vật.
Khoảng 11 giờ ngày 27 tháng 4, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La.
Chủ trì phối hợp cùng phòng an ninh đối ngoại, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Vân Hồ.
Công an xã Lóng Luông đã bắt giữ thành công Tráng Thị Gia cùng tang vật là ba bánh heroin.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của một người không rõ tên tuổi.
Đang trong quá trình mang đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Từ thực tế tội phạm mua bán tàng trữ ma túy nhỏ lẻ vẫn có chiều hướng phức tạp.
Công an thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định đang tập trung giải quyết theo hướng phòng ngừa.
Đẩy mạnh tuyên truyền nhằm ngăn chặn, hạn chế loại tội phạm này.
Từ đầu năm 2022 đến nay, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Nam Định.
Đã đấu tranh làm rõ 38 vụ với 55 đối tượng, xác định đấu tranh hai chuyên án.
Ngoài ra, còn chủ động phối hợp với các đơn vị kiểm tra, bắt giữ hai vụ.
Với 9 đối tượng tổ chức chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
đối tượng hà ngọc tính vừa bị cơ quan tp nam định bắt quả tang khi đang tàng chữ ma túy trong người
Đối tượng Hà Ngọc Tính vừa bị cơ quan thành phố Nam Định bắt quả tang khi đang tàng trữ ma túy trong người.
Đối tượng bị khởi tố về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, Tính khai nhận để phục vụ nhu cầu của bản thân.
Đối tượng đã móc nối với các con nghiện khác để mua ma túy về sử dụng.
Hoạt động nhỏ lẻ nhưng thủ đoạn của các đối tượng tàng trữ mua bán ma túy ngày càng tinh vi.
Nếu không xử lý quyết liệt.
Từ những đối tượng buôn bán nhỏ lẻ có thể móc nối với nhau thành đường dây ổ nhóm.
Gây phức tạp tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Từ những cái đối tượng nghiện đấy thì mua bán ma túy nhỏ lẻ đấy mà lực lượng ma túy của đội cảnh sát ma túy công an thành phố.
Mà không nắm chắc tình hình, trinh sát địa bàn nắm chắc tình hình và để giải quyết triệt để những đối tượng này.
Thì nó để nó hình thành lên những cái tụ điểm phức tạp về an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Đòi hỏi đối với lực lượng của trinh sát của đội ma túy công an thành phố thì chúng tôi cần phải nắm sát các.
Địa bàn, các từng đối tượng để quản lý, để phòng ngừa, đấu tranh phòng ngừa.
Để không để hình thành thêm những tụ điểm phức tạp trên địa bàn thành phố.
Lực lượng trinh sát chúng tôi sẽ đấu tranh.
Quyết tâm không để tệ nạn ma túy xâm nhập vào cộng đồng, các lực lượng chức năng thành phố Nam Định đã và đang.
Tiếp tục đấu tranh quyết liệt, duy trì đảm bảo an ninh trật tự, đồng thời đem lại lòng tin.